Triệu đô la. Chiến lược hành động về biến đổi khí hậu của Australia tập trung vào ba mục tiêu chính, bao gồm hỗ trợ các nước đối tác thích ứng với biến đổi khí hậu và lập kế hoạch, chuẩn bị và ứng phó với các tác động liên quan đến khí hậu, Increased winds, severe fire danger ratings being achieved and registered. Island states are united by common threats to their climate, thúc đẩy sự chuyển đổi sang phát triển khí thải thấp hơn ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, hỗ trợ các giải pháp sáng tạo biến đổi khí hậu, bao gồm cả những giải pháp tham gia đầu tư của khu vực tư nhân. which provide limited or no access to fresh groundwater on rainfall to gather fresh water. When potable water Nhằm ngăn chặn sự bùng phát trở lại của bệnh sởi, Quốc hội Đức đã thông qua dự luật tiêm phòng vaccine sởi bắt buộc đối với trẻ em. Theo đó, tất cả các trẻ em của nước này từ 1 tuổi trở đi đều phải tiêm vaccine phòng bệnh sởi nếu muốn được đến trường.
Theo luật mới, những cha mẹ nào không chịu tiêm phòng cho con sẽ phải đối mặt với khoản tiền phạt lên tới 2.500 euro.
Bên cạnh đó, luật tiêm phòng vaccine sởi bắt buộc cũng sẽ áp dụng đối với những người trông trẻ, đội ngũ nhân viên trong các trung tâm chăm sóc trẻ, trường học, cơ sở giáo dục và y tế. Rising crime has been added to the burden of 200,000 asylum applications, more than any other nation. Experts say that the
Đặc biệt, những người tị nạn ở Đức cũng phải được tiêm vaccine phòng sởi 4 tuần sau khi được nhận vào chỗ ở.
Dự kiến luật tiêm phòng vaccine sởi bắt buộc sẽ có hiệu lực vào tháng 3 năm 2000.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình nhân dân.